Thủ tướng Cộng hòa Séc Bohuslav Sobotka vừa thông báo từ chức sau một cuộc tranh luận do bất đồng ý kiến với Phó Thủ tướng thứ nhất kiêm Bộ trưởng Tài chính Andrej Babis.
Điều đáng nói là việc ông Sobotka từ chức sẽ kéo theo sự ra đi của toàn bộ nội các Cộng hòa Séc.
Theo đó, Thủ tướng Sobotka khẳng định chính phủ liên minh đang phải đối mặt với vấn đề nghiêm trọng đe dọa thành quả hoạt động của chính phủ trong hơn 3 năm qua và phá vỡ niềm tin của nhân dân đối với chính phủ.
Theo ông Sobotka, nguyên nhân là ông Andrej Babis đã không thể làm rõ được những nghi vấn về gian lận thuế cũng như nguồn thu không minh bạch.
Do ông Babis không chịu từ chức theo như tối hậu thư do Thủ tướng đưa ra vào ngày 16 tháng 3 và hết hạn vào ngày 30 tháng 4, ông Sobotka quyết định để cho toàn bộ chính phủ từ chức.
Chủ tịch Thượng viện Milan Stech bày tỏ sự ủng hộ đối với quyết định của Thủ tướng, trong khi văn phòng Tổng thống Milos Zeman chưa đưa ra bình luận gì về việc này.